Liên quan đến vụ vận chuyển 100 bánh heroin bị bắt vào đêm ngày 18 tháng 3 vừa qua.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Lục Thanh Đồng.
Trú tại phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Như tin đã đưa, Lục Thanh Đồng bị bắt vào lúc 22 h ngày 18 tháng 3 tại trạm thu phí quốc lộ 6.
Thuộc địa phận huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Tăng vật thu giữ ngoài 100 bánh heroin còn có 181 viên ma túy tổng hợp màu hồng và màu xanh.
Cùng 247 triệu đồng.
Trong quá trình vây bắt, đối tượng đã đâm xe vào lực lượng làm nhiệm vụ để bỏ chạy.
Quá trình truy đuổi gần 20 km, cảnh sát đã phải nổ súng bắn vào lốp xe, làm xe mất lái lật nhào.
Lúc này lực lượng vây bắt mới không chế được đối tượng Đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam do cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị đối với Lục Thanh Đồng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn tại Quảng Bình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Vừa bắt đối tượng vận chuyển một bánh heroin.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày hôm qua 23 tháng 3.
Tại đường Lê Văn Trị, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Võ Văn Sơn sinh năm một nghìn.
Trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong lúc bắt giữ thì đối tượng Võ Văn Sơn ném ra một túi xách màu đen để phi tang.
Kiểm tra bên trong túi xách phát hiện một gói hình chữ nhật.
Mà theo khai nhận của đối tượng là một bánh heroin.
Sơn khai là được một đối tượng không rõ địa chỉ thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ thành phố Vinh vào thành phố Đồng Hới và trong lúc chờ giao hàng thì bị bắt quả tang.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đối tượng Võ Văn Sơn đã nhiều lần vận chuyển ma túy.
Vào địa bàn tỉnh Quảng Bình tiêu thụ và đã được các trinh sát ma túy lên kế hoạch bắt.
Tuy nhiên, do thủ đoạn của đối tượng quá tinh vi nên việc bắt đối tượng gặp nhiều khó khăn.